Thưa quý vị, nhận lời mời của Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm làm việc tại Belarus từ ngày 25 đến ngày 28 tháng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã có các cuộc hội đàm với Chủ tịch Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus Alexei Volkov.
Với Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Ivan Tertel, với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Vadzim Siyatski dự phát biểu tại Hội thảo khoa học thực hành quốc tế lần thứ ba, giám định tư pháp, lý luận và thực tiễn trong điều kiện hiện nay, và dự lễ kỷ niệm 10 năm ngày thành lập Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus.
Tại cuộc làm việc với Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ vui mừng nhận thấy trong thời gian qua.
Hệ hợp tác giữa hai cơ quan có những bước phát triển đi vào thực chất, tích cực triển khai thực hiện các nội dung theo thỏa thuận hợp tác đã ký kết.
Thường xuyên trao đổi nhiều đoàn cấp cao, cử cán bộ chuyên gia đào tạo bồi dưỡng và tham gia hội thảo khoa học về giám định tư pháp ở mỗi nước.
Để tăng cường hợp tác chặt chẽ, có hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực hoạt động tư pháp giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Cộng hòa Belarus.
Đồng thời, hai bên đã ký bản ghi nhớ về trao đổi đoàn cán bộ nghỉ dưỡng giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus.
Tại hội đàm với Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ vui mừng nhận thấy những thỏa thuận đạt được giữa lãnh đạo cấp cao của Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus đã và đang được triển khai tích cực, đạt được những kết quả quan trọng trên nhiều lĩnh vực.
Để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus tương xứng với quan hệ chính trị giữa hai nước và tiềm năng của hai bên, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất thời gian tới sẽ đề ra các kế hoạch, sáng kiến hợp tác cụ thể vì lợi ích an ninh quốc gia của mỗi nước, tiếp tục đẩy mạnh hợp tác phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố, các loại tội phạm mới và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, tăng cường hơn nữa trong hợp tác đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ, nghiên cứu khả năng, cách thức mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực khác mà hai bên có thế mạnh cùng quan tâm.
Tại hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hai bên thống nhất sẽ khẩn trương xây dựng kế hoạch cụ thể để triển khai thực hiện các nội dung thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp nước Cộng hòa Belarus được ký kết ngày 19 tháng 4 năm 2023 vừa qua.
Tăng cường hợp tác về cảnh báo và phòng ngừa ứng phó với các tình huống khẩn cấp, nhất là công tác phòng cháy chữa cháy tại các khu công nghiệp, trung tâm sản xuất lớn, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng trung tâm cảnh báo sớm và thảm họa thiên tai.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã chuyển lời thăm hỏi của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tới ngài Alexei Volkov, ngài Ivan Teten và ngài Vadim Sinyavsky.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã tới dự và có bài phát biểu tại Hội thảo khoa học thực hành quốc tế lần thứ 3, giám định tư pháp, lý luận và thực tiễn trong điều kiện hiện nay.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Belarus.

cơ quan công an chúng tôi cũng tiết nhận những hồ sơ tích định danh điện tử mức hai

chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác tiên truyền cho công dân để công dân dần tiếp cận đến công nghệ chuyển đổi số